Người sinh sống trên giải đất hình chữ S này đều mang những sắc thái văn hóa riêng.
Khi nói đến văn hóa Tày, không thể không nhắc đến ngôi nhà sàn truyền thống.
Đây không chỉ là một nét đẹp về mặt kiến trúc thẩm mỹ, mà ở đó còn chứa đựng cả những giá trị nhân sinh.
Tuy rằng ở mỗi địa bàn sinh sống khác nhau, kiến trúc nhà ở của đồng bào Tày cũng có những nét riêng.
Tuy nhiên đối với họ, dù ở bất cứ đâu, ngôi nhà sàn chính là niềm tự hào và là đặc trưng văn hóa của mình.
Ngày hôm nay, mời quý vị cùng tham quan những kiến trúc nhà sàn đặc biệt của người Tày ở tỉnh Cao Bằng. Nhà sàn của người Tày là nơi chứa đựng những giá trị nhân sinh, tín ngưỡng, phong tục tập quán lâu đời, là tổ ấm, là nơi để cho các thành viên trong gia đình quây quần bên nhau sau thời gian làm việc vất vả. Không những thế.
Người Tày ở Cao Bằng không những là tổ ấm mà còn là một miền thiêng, nơi lưu giữ những nét đặc trưng trong đời sống vật chất và tinh thần truyền thống qua bao thế hệ.
Với người Tày ở xã Đạm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng, thì điều đặc biệt là các ngôi nhà sàn ở đây đều được làm bằng đá.
Những ngôi nhà sàn hàng trăm năm tuổi là di sản quý giá mà người Tày làng Khuổi Kỵ còn giữ lại được.
tàu ấm mà còn là một miền thiêng nơi lưu giữ những nét đặc biệt là các ngôi nhà sàn ở đây đều được làm bằng đá
Những ngôi nhà sàn bằng đá đã được xây dựng lên như một pháo đài độc nhất vô nhị, chỉ dành riêng cho những bậc quyền quý.
Đến nay, những ngôi nhà sàn cổ vẫn giữ được vẻ đẹp nguyên khôi, mang dáng dấp cổ xưa từ thời nhà Mạc, tạo nên nét cổ kính, nhuốm màu huyền thoại cho ngôi làng vùng biên viễn này.

những ngôi nhà sàn hàng trăm năm tuổi là di sản quý giá mà người tày làng khổi kỵ còn giữ được vẻ đẹp nguyên khôi bằng ráng rấp cổ xưa từ thời nhà mạc tạo nên nét cổ xưa từ thời nhà mạc tạo nên nét cổ xưa từ thời nhà mạc
Tuy nhiên, với những người thợ lành nghề và có kỹ thuật sẽ biết cách sắp xếp cả các viên đá không đều nhau nên những bức tường đẹp và chắc.
Xong rồi thì là lấy cây con về rào, xong rồi thì là chát vách.
Nhưng mà sau thì là bởi vì cái thời kỳ loạn lạc thì không an toàn.
Cho nên là điều kiện kinh tế nó cũng được nâng lên một ít.
Thì là bà con lại tiếp tục tự mình khai thác đá.
Xong rồi tự mình nói chung các cái nguyên vật liệu để làm nhà xây bằng đá.
Từ vôi, đá rồi cát các thứ.
Tức là bà con tự túc để xây cho nó gọi là an toàn.
Hiện làng Khuổi Kỵ còn giữ lại được hơn chục căn nhà sàn bằng đá.
Cuộc sống đã thay đổi, người dân làng Khuổi Kỵ không làm thêm nhà sàn đá nữa.
Nhưng họ vẫn giữ thói quen làm các hàng rào đá.
Hoặc rào quanh các thửa ruộng.
Nhuyễn, đổ vào khuôn bề rộng từ 40 80 cm, sau đó dùng chày gỗ nện chặt.
Cứ làm như vậy, kéo theo chiều dài và nâng theo chiều cao đã định.
Nhà thường có ba gian, hai trái, một bên làm kho, một bên làm bếp.
Ban thờ được đặt tại gian giữa.
Sau ban thờ là buồng dành cho người già.
Phía trước nhà có sàn phơi thóc, lúa, ngô và phơi quần áo.
Đất thâm trầm, đá tĩnh lặng, cả đất và đá đều hiện diện cho sự bền bỉ, vững chãi và sự mộc mạc vốn dĩ của đồng bào vùng biên viễn.
Những ngôi nhà trình tường mộc mạc ẩn chứa một thông điệp rằng.
Ở bất cứ nơi đâu, con người sẽ tìm thấy sự hòa hợp tuyệt vời nếu biết trân trọng những món quà từ thiên nhiên bản địa.
Bằng bàn tay và khối óc của những con người sống hòa hợp với thiên nhiên.
Những ngôi nhà với kiến trúc độc đáo đã trở thành đặc trưng văn hóa của cả.

Trải qua bao thăng trầm của lịch sử, những ngôi nhà sàn đá vững chãi hay những ngôi nhà trình tường mộc mạc vẫn bình dị.
Sống mãi với thời gian, góp thêm một nét độc đáo vào kiến trúc Việt Nam và làm đa dạng thêm cho nền văn hóa của đất nước ta.
Thưa quý vị và các bạn, văn hóa dân gian muốn được lưu.
Truyền từ đời này qua đời khác thì nó phải được sống giữa cộng đồng.
Đóng góp vào việc gìn giữ và lưu truyền những di sản đáng quý của dân tộc phải kể đến công lao của những người tâm huyết với văn hóa truyền thống.
Trong chuyến hành trình vào thăm mảnh đất Cao Bằng ngày hôm nay, mời quý vị cùng đến với bản làng của đồng bào Sán Chỉ.
Gặp gỡ một nhân vật đang lưu giữ tín ngưỡng văn hóa độc đáo của đồng bào nơi đây.
Bên những dãy núi hùng vĩ, nơi thượng nguồn con sông Gâm hiền hòa.
Bản của người Sán Chỉ, xã Thượng Hà, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng, toát lên vẻ yên bình và thơ mộng.
Dù cuộc sống của đồng bào còn nhiều khó khăn, nhưng ở dưới mỗi nếp nhà sàn vẫn gìn giữ nhiều giá trị văn hóa truyền thống.
Hôm nay, gia đình ông Minh đến thăm và hỏi ý kiến thầy Tào.
Tần Văn Trích về việc làm lễ cấp sắc cho con trai của họ.
Ở xóm núi dẻo cao này, thầy Tào của dân tộc Sán Chỉ là những người được bà con rất kính trọng.
Mọi việc lớn trong gia đình như làm ma, đám cưới, đám hỏi, lễ thôi nôi, lễ đặt tên con, lễ làm nhà mới, lễ trưởng thành hay còn gọi là lễ cấp sắc đều phải hỏi ý kiến của những thầy Tào có uy tín.
Quy định cái cấp sắc của người Sán Chỉ thì phải cấp sắc vào những tuổi tròn, có nghĩa là 10, 12 tuổi, 14.
Còn vừa đi toàn quy định là vào ngày năm chẵn, còn năm lẻ là không được.
Nó có một cái gọi là từ xưa các thầy Tàu và có một cái là gọi vị danh là tâm linh ấy, thì vào ngày là chắn, đấy, năm chắn mới làm được.
Cấp sắc là một nghi thức vòng đời quan trọng của người đàn ông Sán Chỉ nên được mọi người chuẩn bị rất kỹ càng.
Người có vai trò quan trọng trong việc tổ chức, thực hiện cũng như lưu giữ phong tục này là các thầy Tào.
Họ không chỉ mang trọng trách là người hiểu rõ văn hóa của dân tộc mình mà còn là những người nghiêm túc thực hành và bảo tồn nền văn hóa cổ truyền này.
Ở bản Sán Chỉ, xã Thượng Hà, anh Tẩn Văn Trích là một trong những thầy Tào có cấp đèn cao và được mọi người tin tưởng nhất.
Có thể với các dân tộc khác, việc cấp sắc có phần xa lạ.
Nhưng với dân tộc Sán Chí chúng tôi, cấp sắc là việc quan trọng của một đời người đàn ông.
Ai cũng phải làm, nếu đến chết vẫn chưa được làm thì khi thành ma, tổ tiên không nhận được mình.
Đó là quan niệm từ lâu đời. Năm nay thì mấy tuần nải kèn đồng nhìn đồng nó két đồng nhìn tỏ nhân tin tương tương lòng bên kiểu chiêu nhiệt chiêu. Tôi cũng nghĩ rằng cấp sắc là một việc làm rất tốt vì nó khiến những người thanh niên sớm trưởng thành, được công nhận là người đàn ông thực thụ, có thể gánh vác được công việc gia đình, làng bản.
Với dân tộc Sán Chỉ ở Bảo Lạc, các nghi lễ vòng đời vô cùng quan trọng.
Trong đó có nhiều nghi lễ không chỉ gắn với đời sống tâm linh mà còn đánh dấu những chặng đường trưởng thành của mỗi người.
Lễ cấp sắc của người Sán Chỉ dành cho người con trai mới lớn với mục đích công nhận sự trưởng thành, biết giúp cha mẹ lo chuyện làm ăn, đồng thời có tên âm khi về thế giới bên kia.
Một sự kiện quan trọng như vậy nên thầy Tào Tẩn Văn Trích phải thực hiện vô cùng cẩn thận, kỹ càng với sự hỗ trợ của các thầy Tào cấp thấp hơn.
Và thầy mo khác trong làng.
Tôi cũng là một thầy mo, nhưng cấp đèn của tôi thấp hơn của anh Chích.
Trong công việc của chúng tôi, cấp đèn càng cao thì càng giỏi, càng uy.
Việc cấp sắc cho con cháu trong nhà là việc quan trọng nên cũng muốn được giúp đỡ anh Chích.
Anh Chích tuy còn ít tuổi.
Nhưng rất giỏi và có tâm.
Ở bản chúng tôi, tất cả mọi người đều yêu quý và tin tưởng anh ấy.
Từ việc chuẩn bị đồ lễ, bày trang trí ban thờ, phân công công việc cho mọi người tham gia, giải thích cho gia chủ những việc cần làm, cần kiêng kỵ khi thực hiện buổi lễ, cho đến việc điều hành và chỉ đạo buổi lễ, hướng dẫn người được cấp sắc làm theo từng bước.
Thầy Tào Cẩn Văn Trích đều phải đích thân chuẩn bị.
Và thực hiện. Mỗi bài cúng, lễ vật và các bước thực hiện đều phải đúng với nghi lễ, thủ tục cổ.
Chỉ cần một sai sót nhỏ thì buổi lễ sẽ không thành công.
Chính quan niệm này khiến anh Tần Văn Trích luôn cố gắng nghiêm túc và cẩn trọng trong công việc của mình.
Lễ cấp sắc được tiến hành thâu đêm suốt sáng, cả ban ngày, qua hơn 20 nghi thức lớn nhỏ khác nhau.
Sau khi đã hoàn tất các bước làm lễ cấp sắc, anh Tần Văn Trích cẩn thận thắp hương trình báo với tổ tiên của gia chủ rằng lễ cấp sắc cho con cháu đã hoàn thành.
Đồng thời kêu xin tổ tiên phù hộ cho con cháu được bình yên, mạnh khỏe.
Nghi lễ đến đây coi như xong.
Giờ đây chàng trai coi như đã trưởng thành.
Cuộc sống thường nhật của một thầy Tào như anh Tần Văn Trích cũng như bao người dân nơi đây vẫn gắn bó với nương rẫy, vẫn lao động sản xuất để sinh sống.
Nhưng nhiệm vụ được coi là quan trọng trước tiên là giúp đỡ bà con trong những ngày trọng đại của gia đình và bản làng.
Để làm tốt việc đó, anh luôn tìm hiểu những lời dạy của tổ tiên Sán Chỉ để lại.
thông qua những người điên tế những người đàn ông những người đàn ông những người đàn ông

Với anh, dù có trở thành một thầy Tào giỏi cũng vẫn luôn phải trau dồi và học hỏi.
Trong quan niệm và luật Tào của chúng tôi, người thầy Tào phải là người thực hiện được 10 điều nguyện.
Nếu những điều nguyện đó bị phạm thì người thầy Táo đó sẽ bị trừng phạt.
Nhẹ hơn thì bị tổ tiên và các bậc tiền bối quở trách.
Chính vì vậy, thầy Tào là người luôn phải sống đúng.
Không những thế, việc hành nghề cúng cũng nhiều thủ tục và luật lệ cổ mà không ai cũng biết.
Phải tìm tòi, học hỏi.
Tôi học hỏi được từ anh Trích rất nhiều.
Cậu ấy còn trẻ nhưng lại rất giỏi.
Hơn nữa còn rất chăm chỉ trong việc học từ sách và từ người già.
Có người nói, thầy Tào là người kết nối được giữa người sống và người chết.
Thậm chí kết nối được thân.

Nếu làm nghề bằng cái tâm thì chắc chắn sẽ đạt được điều đó.
Đối với anh Tẩn Văn Trích, được phong đèn và làm thầy Tào là niềm tự hào của bản thân và dòng họ Tẩn.
Nhưng cũng là trách nhiệm lớn đặt lên vai.
Bởi nhận được sự tự tin của cộng đồng và giữ gìn được niềm tin đó là điều hết sức khó khăn.
Điều đặc biệt, những người hành nghề thầy Tào.
Thầy Mo như anh Trích phải thực hiện 10 điều nguyện, 10 lời thề và 10 điều cấm.
Như không được sống gian lận, không được chửi mắng bố mẹ, không được sát sinh.
Tất cả đều hướng cho những người được cấp sắc, sống đẹp, sống có ích cho xã hội.
Chính vì vậy, người Sán Chỉ luôn giữ được nếp sống gia đình hòa thuận.
Gìn giữ được nét văn hóa đặc trưng của dân tộc mình.
Trong cuộc sống.
Thường ngày, thầy Mo và thầy Tào Sán Chỉ cũng là một thành viên của cộng đồng làng bản như bao người.
Những người này không chỉ có vai trò của một người bảo trợ tinh thần thông thường.
Mà còn là một nghệ sĩ dân gian thực thụ.
Không ở trong không gian của nghi lễ, trở về với ruộng nương, làng bản.
Họ vẫn sống cuộc sống chất phác của một người nghệ sĩ dân gian.
Thưa quý vị và các bạn, vùng cao Tây Bắc không chỉ được biết đến với khung cảnh thiên nhiên hoang sơ, tươi đẹp.
Với văn hóa đa màu sắc và con người chất phác thật thà, mà còn là mảnh đất sản sinh ra những món ăn đặc biệt.
Những món ăn trên vùng cao luôn có sức hấp dẫn như mang hương vị đặc trưng của núi rừng, đặc biệt là các loại rau rừng.
Đó chính là những món đặc sản trứ danh của vùng đất này.
Và trong chương trình hôm nay, chúng tôi muốn giới thiệu tới quý vị khán giả một món ăn như thế, món nộm rau rừng.
Một trong những loại rau rừng phổ biến nhất người dân thường dùng để chế biến món ăn là rau dớn.
Rau dớn rừng mọc nhiều ở khe suối, bên những tảng đá hoặc nơi có độ ẩm cao.
Rau dớn hái về, nhặt phần ngọn còn non, có thể chế biến theo nhiều cách như luộc, xào hoặc làm nộm.
Để làm được món nộm rau dớn vừa ngon vừa mang hương vị đặc trưng, người ta thường chỉ hái những ngọn rau dớn cong non là bánh tẻ, sau đó rửa sạch để ráo nước.
Rau dớn rất mềm, lá mỏng, nhỏ nên khi rửa cần nhẹ nhàng để rau không bị nát.
Rau dớn không chỉ là một loại thực phẩm.
Mà còn được xem như một loại thảo mộc chữa bệnh bởi có tính mát.
Rau dớn có vị hơi nhân nhớt, bởi vậy trước khi chế biến món ăn phải chưng sơ qua với nước sôi.
Nếu muốn cẩn thận và cầu kỳ hơn, người ta thường cho rau vào chõ xôi bằng gỗ để đồ.
Sau khoảng thời gian 20 phút thì vớt ra.
Chế biến theo cách đó, rau giữ được vị bùi.
Tuy nhiên, trong bữa ăn hàng ngày.
Người dân vẫn thường luộc nhanh trong nồi nước sôi.
Như thế rau vẫn giữ được màu xanh, vị giòn và ngọt.
Rau vừa chín tới thì vớt ra ngay, để ráo nước rồi cho vào bát to.
Sau đó đến công đoạn trộn gia vị cho món nộm.
Gia vị gồm có tỏi.

Cho các loại gia vị vào một bát nước nhỏ theo tỷ lệ nhất định, sao cho các hương vị quyện đều và cân bằng với nhau.
Đổ bát nước gia vị vào trộn đều với rau.
Sau đó để khoảng 5 phút cho rau ngấm đều các loại gia vị là được.
Cuối cùng, trước khi ăn, rắc một ít lạc rang giã nhỏ lên trên là có thể thưởng thức được.
Khi ăn món nộm rau dớn, thực khách sẽ cảm nhận được vị chua, ngọt, xen lẫn một chút vị cay của ớt.
Đặc biệt là vị bùi của những cọng rau giòn giòn, đậm đà hương vị núi rừng.
Thời lượng của chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này đến đây là kết thúc.
Mọi ý kiến đóng góp xin quý khán giả gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.